Ngày 31 tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh chính thức kiểm soát toàn bộ nguồn thịt heo được đưa vào tiêu thụ tại các chợ đầu mối trên địa bàn.
Tuy nhiên do ý thức tự giác kém, việc thực hiện hết sức khó khăn.
Theo đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo của thành phố Hồ Chí Minh, kể từ ngày 31 tháng 7.
Thịt heo về hai chợ đầu mối Hóc Môn và Bình Điền phải đeo vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc.
Tuy nhiên, do ý thức tự giác của người dân vẫn chưa tốt, cho nên việc này gặp rất nhiều khó khăn.
Ngay trong ngày đầu tiên thực hiện đề án nhận duyệt truy xuất nguồn gốc thịt heo.
Theo ghi nhận, từ 1 giờ đến 1 giờ 30 phút sáng ngày 31 tháng 7, tại chợ đầu mối Hóc Môn.
Có 27 trường hợp thịt heo vào chợ không được gắn vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc được lập biên bản.
Chỉ có hai trường hợp thịt heo vào chợ có gắn vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc.
Bên cạnh đó, tại chợ đầu mối Bình Điền, 100% thịt heo vào chợ không được đeo vòng nhận diện truy xuất nguồn gốc.
Dù trước đó ban quản lý chợ đã tuyên truyền bằng nhiều hình thức.